Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, lực lượng công an.
Phát hiện nhóm đối tượng đang tụ tập có biểu hiện nghi vấn mua bán ma túy. Tổ công tác đã áp sát, kịp thời khống chế và bắt được Lầu A Chờ cùng 8 bánh heroin. Qua đấu tranh, Chờ khai nhận mua 8 bánh heroin của một người tên Minh không rõ địa chỉ với giá 1 tỷ đồng. Sau đó Chờ mang số ma túy từ Mường Nhé, Điện Biên sang Lai Châu bán với giá 1 tỷ 400 triệu đồng để kiếm lời. Trong lúc đang giao dịch thì bị lực lượng công an bắt giữ. Thiếu kiềm chế dẫn đến gây án mạng, bị cáo Phan Hoài Thịnh sinh năm 1998, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên án tù chung thân về tội giết người.
Đêm ngày 26 tháng 8 năm 2019, Phan Hoài Thịnh đến nhà dì ruột xin ngủ nhờ.
Khi ông Nguyễn Đức Hiệp là chồng của dì ruột có lời nói xúc phạm bố mẹ mình.
Thịnh đã nổi máu côn đồ, dùng dao đâm 26 nhát vào vùng đầu, cổ và mặt của ông Hiệp.
Cho đến khi nạn nhân bất tỉnh.
Ngay sau đó, Thịnh lại tiếp tục dùng dao đâm liên tục 6 nhát vào Nguyễn Hà Trần Hoàng.
Là con của ông Hiệp nhằm mục đích giết Hoàng bịt đầu mối, gây thương tật 9%.
Ông Hiệp được đưa đến bệnh viện nhưng đã tử vong do vết thương quá nặng.
Cho vay với lãi suất lên đến 401,5% một năm, bị cáo Lê Cao Huân, trú tại xóm Cầu Nhọ.
Xã Tràng Xá, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên và đồng phạm đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn.
Đưa ra xét xử về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 5 năm 2018 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Huân cùng với Trần Thanh Tú, Dương Minh Hiếu, Đinh Quang Tấn, Vũ Hoài Nam.
Cùng chú tại tỉnh Thái Nguyên đã cho 53 cá nhân trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn vay tiền.
Với thủ tục nhanh chóng và không cần tài sản thế chấp.
Lãi suất từ 3 đồng đến 11 đồng một triệu đồng một ngày.
Tương đương với lãi suất từ 109,5% một năm đến 401,5% một năm.
Thu lợi bất chính hơn 558 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Cao Huân 10 tháng tù.
Phạt bổ sung 30 triệu đồng.
Trần Thanh Tú 9 tháng tù, Đinh Quang Tấn, Dương Minh Hiếu 6 tháng tù.
Vũ Hoài Nam bị phạt tiền 50 triệu đồng.
Từng có đến 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản và trốn khỏi nơi giam giữ.
Nhưng Nhan Đức Hải sinh năm 1991, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Vẫn ngựa quen đường cũ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Vừa tiếp nhận đối tượng trốn truy nã Nhan Đức Hải.
Để xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 15 h chiều ngày 20 tháng 11 năm 2019.
Khi đang đột nhập nhà của một người dân ở thị xã Điện Bàn.
Để trộm cắp tài sản.
Thì bị người dân phát hiện và điện báo cho lực lượng công an bắt giữ.
Được biết, Hải là đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp.
Và cũng là đối tượng mà công an huyện Thăng Bình đang truy nã.
Về tội trộm cắp tài sản.
Công an thị xã Điện Bàn đã bàn giao đối tượng Nhan Đức Hải.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình.
Để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua kiểm tra, Cục Quản lý thị trường tp hcm.
Vừa phát hiện một kho hàng trên địa bàn quận 8.
Chứa hàng trăm bộ máy lạnh.
Không có hóa đơn chứng từ mua bán và nguồn gốc xuất xứ.
vào trưa ngày hai mươi chín tháng mười một
Đội quản lý thị trường số 27 đã tiến hành kiểm tra kho hàng.
Nằm trên đường Hồ Học Lãm, quận.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện.
Bên trong kho hàng chứa gần 300 bộ máy lạnh.
Số hàng được vận chuyển từ biên giới Campuchia.
Sau đó tập kết tại kho để phân phối ra thị trường dịp cuối năm.
Làm việc với cơ quan chức năng.
Đại diện kho hàng trên đã không xuất trình.
Được hóa đơn chứng từ mua bán, nguồn gốc xuất xứ.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo dõi tin nhanh của chúng tôi.